Khi mà các bạn nghe những cái cuộc gọi như vậy, các bạn nhiều lúc các bạn chỉ mong làm sao mà mình, cánh tay mình có thể dài ra, có thể rộng ra để mình ôm hết tất cả.
Bởi vì nếu chúng ta không nhận được thì lúc đó những bệnh nhân của những tầng dưới như vậy, trong tay họ cũng thiếu thốn, họ cũng không có gì.
Hoặc là họ trang bị nhưng mà áp lực áp quá nhiều bệnh nhân ở đó thì họ cũng sẽ, cái con số tử vong nó sẽ gia tăng.
Thì đó mình chỉ cố gắng mình nhận nhiều nhất có thể thôi.
Tôi nhớ một đồng nghiệp của mình, tức là hôm đó là gần như 3 giờ sáng, một bạn đồng nghiệp của mình từ bệnh viện Nhi Đồng gọi.
Cầu cứu là một đồng nghiệp, một bác sĩ trong thời gian mà đi công tác, rồi người nhà đi công tác chống dịch thì về thì nhiễm.
Thì bạn đồng nghiệp bác sĩ của mình mang thai, lúc đó là mang thai.
31 tuần, nằm trong tình trạng là nguy kịch phải thở máy tại bệnh viện Trưng Vương.
Thì chúng tôi lúc đó là ekip 4 anh em đi sang bệnh viện Trưng Vương ngay lúc nửa đêm đó, rồi kết hợp với bệnh viện Trưng Vương, rồi kết hợp với bệnh viện Nhi Đồng thành phố.
Mà nơi mà của cái đồng nghiệp mình đang làm việc. Hội chẩn nhanh và quyết định mổ ngay trong đêm để bắt con.
Và sau đó là mình thực hiện ECMO.
Rồi mình mang về đây thì gần như là làm trong đêm rồi mang về đây là tới gần như là sáng rồi, anh em gần như là suốt đêm mệt mỏi.
Nhưng mà cái nỗ lực, những cái nỗ lực đó cuối cùng là thành quả là cái gì?
Đồng nghiệp của mình cứu sống được, người bạn của mình cứu sống được, và đứa con nó cũng sống được có trọn vẹn.
Đó là những cái mà mình cảm thấy là mình công sức mình nó không có uổng chút nào hết, mình vui lắm.
Rồi những trường hợp mà chúng ta.
Nói thật là nhiều sản phụ đang mang thai trong cái trạng thái nguy kịch.
Một số sản phụ thai còn non, mình cố gắng mình nhận từ các nơi như Từ Dũ, Hùng Vương hay là ngay cả Trưng Vương hay là Thủ Đức về đây.
Mình tập trung thì khi mà cứu, mình cứu được cả hai mạng người.
Và cứu được cả một cái mái ấm gia đình của những cái người bệnh.
Bạn có thể là khác nhau về ngôn ngữ.
Khác nhau về cái văn hóa một chút xíu.
Khác nhau về ngay cả về mặt chuyên môn, cái tư tưởng.
Cái về mặt chuyên môn, các phương pháp hay là các kế hoạch.
Đôi khi cũng sẽ có một số cái sự khác nhau.
Tuy nhiên là khi đã ra cái vùng chiến trường như vậy.
Thì lúc đó là tất cả đều là một.
Tức là chỉ nhìn về một mục tiêu chung thôi.
Cho tới bây giờ chúng tôi cũng như vậy.
Các mặt trận trước chúng tôi cũng như vậy.
Mình chỉ nhìn về mục tiêu chung thôi.
Là làm sao cứu được nhiều bệnh nhân nhất.
Làm sao khống chế được dịch bệnh sớm nhất có thể.
Và chính vì một mục tiêu chung như vậy đó.
Thì khi mà sau những cái trận như thế này.
Mình mới thấy cái tình người.
Tình người đây là gì?
Cái tình đoàn kết.
Của người Việt Nam mình.
Một cái sự gắn bó của các.
Trong cái hoàn cảnh khó khăn nhất.
Thì người ta lại thể hiện.
Cái sự gắn bó, cái sự thương yêu nhau nhiều nhất.
Và không ai giữ cái tôi của mình hết.
Ai cũng đều cố gắng để học hỏi với nhau.
Và đều cố gắng để chia sẻ cái kinh nghiệm với nhau.
Để mà làm sao để đạt được cái mục tiêu quan trọng nhất.
Là cứu được bệnh nhân và chống được dịch.
Thì cái ngành y cũng.

Những cái thời điểm khắc nghiệt.
Những thời điểm khó khăn như thế này.
Tất cả các ngành đều chung tay.
Thì trong đó ngành y là một ngành quan trọng.
Khi chúng tôi được đào tạo.
Trở thành một bác sĩ.
Hay là trở thành những người làm y tế.
Thì cái đào tạo của mình ra là gì?
Để cứu bệnh nhân thôi.
Thì trong những lúc trận dịch khó khăn như thế này.
Những cái lúc thời khắc mà.
Đau thương như thế này.
Thì những người làm y tế.
Phải là những người tiên phong.
Phải là những người.
Mà phải vững vàng nhất.
Trụ vững được.
Và phải kiên trì.
Thì như vậy.
Thì mới có thể.
Tạo thêm cái động lực.
Cho những các anh em khác.
Ngay cả những chúng tôi là những người đi trước.
Những đàn anh.
Thì chúng tôi cũng phải xông xáo.
Vào buồng bệnh.
Chúng tôi phải chăm bệnh nhân giống như ôm ấp bệnh nhân vào lòng.
Thì như vậy những cái đàn em của mình.
Hay là những thế hệ đi sau của mình.
Họ mới có được cái sự tự tin.
Họ mới có cái động lực.
Và có được những cái sự gắn kết.
Để cùng nhau mà làm.
Thì cái đó là cái tôi nói thật.
Đó là cái gì?
Đó là cái truyền thống của người Việt mình.
Đó là những cái thuộc về mặt ý đức.
Của những người làm y đức.
Anh em hy sinh rất nhiều.
Có những anh em bỏ gia đình.
Có những anh em có con nhỏ.
Cũng không về nhà.
Có những anh em có thể ra khách sạn ở được.

Nhưng mà các em cũng không tình nguyện ở lại.
Trong những cái đội cấp cứu lưu động.
Hay là những cái trường hợp mà cấp cứu xử lý trong đêm.
Nhiều bạn nữ.
Trong những cái lúc như thế này.
Ngay cả những sinh hoạt.
Những cái làm đẹp cho cá nhân.
Mình nói làm đẹp cho cá nhân thôi.
Những cái bình thường nhất của một người phụ nữ.
Họ cũng không có quan tâm tới chuyện đó.
Đặc biệt là nhiều bạn.

Ngay cả những con nhỏ.
Cũng sẵn sàng.
Cũng sẵn sàng đi ra.
Chấp nhận đối diện.
Với những cái mà nguy hiểm.
Của cái dịch Covid.
Và thậm chí cũng có những lúc.
Anh em làm y tế.
Đâu phải lúc nào mình cũng.
Đầy đủ hết được.
Ngay cả những cái về mặt phòng hộ.
Hay là về mặt nhiều thứ khác.
Để đảm bảo an toàn.
Dù là mình cố gắng làm sao đảm bảo an toàn nhất.
Nhưng mà có những lúc.
Những cái thời điểm mà nó.
Thẳng đỉnh điểm.
Thì có những lúc mình chấp nhận.
Sự thiếu thốn nhưng mà mình vẫn.
Mình vẫn cứ tiến về phía trước.
Mình cử thẳng vào cái buồng bệnh.
Và mình cứ làm thôi.

Gian là ngày

hai mươi sáu tháng năm
Cho tới bây giờ.
Chắc cũng gần 4 tháng rồi.
Thật ra là con thì nó cũng còn nhỏ.
Lớn thì mới 13 tuổi.
Thằng bé thì nó năm nay nó bắt đầu nó vào lớp 1.
Thì cái lúc mình ở Bắc Giang á.
Cái mong ước của mình.
Là tựu trường.
Để cho nó.
Dắt cái thằng bé nó vào.
Dắt tay nó vào để học lớp 1.
Thì cái lớp 1 đầu đời.
Nó ý nghĩa đối với những đứa nhỏ lắm.
Mình chỉ mong được như vậy thôi, những cái ngày tháng mà mình đi.
Có một chút gì đó.
Để nó mong chờ.
Ba về.
Nhưng mà tới bây giờ mình cũng không làm được chuyện đó.
Hai cái sinh nhật của nó.
Từ lúc ở Đà Nẵng.
Sinh nhật của bé là ở tháng 7.
Lúc Đà Nẵng lúc đó mình đã.
Ra Đà Nẵng rồi.
Rồi năm nay tiếp tục là ở Bắc Giang.
Gánh nặng cho.
Người phụ nữ ở nhà.
Phải chăm con.
Lo cho người mẹ ở nhà.
Những cái lúc mệt mỏi.
Những lúc căng thẳng, của những cái thời khắc mà nó.
Khốc liệt như thế này.
Thì mình không có nghĩ tới.
Người thân hay là.
Các đứa con của mình ở nhà thôi.
Nhưng mà những lúc mà bắt đầu.
Trong lúc nghỉ ngơi hoặc là những lúc mà nó bớt căng thẳng đi.
Chỉ cần một vài tin nhắn.
Của các con thôi.
Hay là thỉnh thoảng nó gọi về.
Thì mình tự nhiên mình thấy mình mủi lòng.
Mình thấy là.
Mình vẫn chưa thể trọn vẹn.
Cái trách nhiệm của một cái người.
Trong gia đình.
Tuy nhiên đó là.
Tôi nghĩ là.
Nhiều anh em khác họ cũng như vậy.
Cái trách nhiệm.
Mình phải đặt cái trách nhiệm.
Của cái xã hội.
Của cái người bệnh.
Trong những lúc như thế này.
Nó là phải lớn lao hơn.
Thì cái sự nhớ con, nhớ nhà.
Chắc chắn là sẽ nhớ.
Nhưng mà nếu mà dịch nó.
Khống chế được.
Nó kết thúc được.
Cái người bệnh nó giảm đi.
Thì những cái đó.
Mình nghĩ là nó không phải là.
Cái gì nó có thể là.
Mình sẽ vượt qua được.
Và nó sẽ bù đắp lại những cái lúc mà.
Nó bình yên nhất.